Thành phố Hồ Chí Minh đã đón đoàn khách quốc tế đầu tiên đặt chân xuống sân bay Tân Sơn Nhất trong sáng nay.
Đoàn khách này đến từ nước Đức và sẽ bắt đầu chuyến tham quan ngắn ngày tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngành du lịch thành phố cũng kỳ vọng rằng sẽ đón được hơn 8,5 triệu lượt khách quốc tế đến với thành phố Hồ Chí Minh trong năm nay.
Những vị khách quốc tế đầu tiên đến thành phố Hồ Chí Minh trên chuyến bay quốc tế VN30 từ Frankfurt, Đức.
Và cùng thời điểm này, đoàn khách nội địa đầu tiên từ Đà Nẵng cũng đến thành phố Hồ Chí Minh cho chuyến tham quan.
Những vị khách đã đón nhận niềm vui bất ngờ từ các tiết mục biểu diễn nghệ thuật dân tộc Việt Nam.
Nhận được nhiều quà tặng hấp dẫn, trong đó có các tour trải nghiệm, các dịch vụ du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tôi thật bất ngờ và hạnh phúc khi vừa đến đây là nhận được sự đón tiếp nồng nhiệt của các bạn.
Tôi tin là sẽ có được những ngày tươi đẹp tại thành phố này.
Nối tiếp thành công năm 2018, trong năm 2019, ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu sẽ đón 8,5 triệu lượt khách quốc tế.
Tăng khoảng 14% so với năm 2018.
Khách du lịch nội địa đến thành phố phấn đấu đạt 32,77 triệu lượt, tăng khoảng 13% so với năm 2018.
Tổng doanh thu du lịch phấn đấu đạt 150.000 tỷ đồng, tăng khoảng 14,5% so với năm 2018.
Với sự kiện.
Đón khách đầu năm cả hướng khách quốc tế lẫn hướng khách nội địa.
Thì Sở Du lịch rất là kỳ vọng năm mới.
Ngành du lịch sẽ có những cái hướng đi mới và có những cái giải pháp mới.
Để làm sao tăng cường cái dòng khách quốc tế cũng như nội địa đến thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Du lịch sẽ tiếp tục tăng cường phối hợp với các ngành chức năng.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp kinh doanh du lịch.
Đầu tư vào lĩnh vực phát triển du lịch của cả nước nói chung.
Và ngành du lịch của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.